Tại Hà Nội, Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 10 năm chính thức đi vào hoạt động.
Và khai trương khu dịch vụ đón khách tại cổng A.
10 năm qua, ngoài việc bảo tồn, gìn giữ và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam.
Làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam luôn chú trọng công tác khai thác, vận hành khu các làng dân tộc.
Trở thành điểm đến hấp dẫn với du khách trong nước và quốc tế.
Tham gia lễ kỷ niệm, các đại biểu và du khách được tham quan không gian triển lãm.
Trưng bày 40 bức ảnh giới thiệu chặng đường phát triển 10 năm của làng văn hóa du lịch các dân tộc.
Đặc biệt là được giao lưu với đồng bào các dân tộc đang sinh sống tại làng.
Thưởng thức các loại hình dân ca dân vũ đặc sắc của đồng bào các dân tộc.